Viện Huyết học Truyền máu Trung ương cho biết là giai đoạn trước và sau Tết Nguyên đán.
Từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020.
Viện cần khoảng 80.000 đơn vị máu phục vụ cho nhu cầu cấp cứu và điều trị.
Năm 2019, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tiếp nhận được hơn 350.000 đơn vị máu.
Trong đó 65% lượng máu tiếp nhận tại Hà Nội.
Lượng máu tiếp nhận đã được viện cung cấp thường xuyên cho 170 bệnh viện.
Tại 25 tỉnh thành phố, khu vực phía Bắc với hơn 640.000 đơn vị máu và chế phẩm.
Nhờ đó thì đã có hàng trăm nghìn người bệnh được cứu sống.
Dự kiến là vào năm 2020, viện sẽ cần khoảng 370.000 đơn vị máu.